cập nhật về tình hình dịch bệnh covid mười
Thưa quý vị, tính từ 17 h ngày 20 tháng 10 đến 17 h ngày hôm nay.
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 đã ghi nhận 3.636 ca nhiễm mới.
Gồm 18 ca nhập cảnh và 3.618 f ghi nhận trong nước.
Số ca mắc mới trong ngày đã giảm 17 ca so với ngày hôm qua.
Được ghi nhận tại 50 tỉnh, thành phố với 1.649 ca trong cộng đồng.
Và chỉ một tỉnh đã trải qua 14 ngày không ghi nhận F mới, đó là tỉnh Bắc Cạn.
Có 17 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Và Sở Y tế Hà Nội cho biết vào tối ngày hôm nay.
Thông báo có thêm 12 ca dương tính với SARS-CoV-2 đều đã được cách ly.
Và trong số này có 8 ca bệnh liên quan đến các tỉnh có dịch.
Ba ca thuộc chùm ho sốt thứ phát và một ca liên quan tới bệnh viện Việt Đức.